Người dân đưa đi cấp cứu. Sau khi gây án, Đại đã bỏ trốn đến các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng.
Rồi chiều ngày 27 tháng 10, khi đang đến thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thì bị tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện vây bắt.
Thời gian gần đây xuất hiện nhiều hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Như lừa đảo kinh doanh đa cấp, lừa đảo trong chuyển nhượng đất đai.
Đặc biệt, tình trạng lừa đảo qua mạng internet, mạng viễn thông gia tăng.
Như lừa đảo qua điện thoại, tin nhắn trúng thưởng tới các số điện thoại.
Giả danh người nước ngoài nhắn tin làm quen và gửi quà tặng về Việt Nam.
Giả danh cơ quan thực thi pháp luật gọi điện yêu cầu người dân nộp tiền vào tài khoản để kiểm tra.
Sau đó chiếm đoạt quyền điều khiển tài khoản mạng xã hội để lừa đảo.
Lừa đảo thông qua hoạt động trao đổi, mua bán hàng qua mạng.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp và các cơ quan liên quan.
Giả soát các lĩnh vực dễ phát sinh các hoạt động lừa đảo.
Kịp thời phát hiện những sơ hở, thiếu sót, bất cập để hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Chủ động có các giải pháp ngăn chặn triệt để những hoạt động lừa đảo nêu trên.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác nắm tình hình.
Có biện pháp phòng ngừa, kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi lừa đảo.
Theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nghiên cứu thiết lập đường dây nóng tại các địa phương để tiếp nhận.
Xử lý kịp thời các thông tin phản ánh của người dân khi bị các đối tượng lừa đảo.
Đồng thời chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu, xây dựng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các bộ ngành địa phương tăng cường công tác phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý các hoạt động lừa đảo.
Trình Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Bộ Công an.
Tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân nâng cao cảnh giác.
Trước các phương thức thủ đoạn mà các đối tượng thường sử dụng để lừa đảo.
Một trong những thủ đoạn lừa đảo vừa nêu đó là chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook của người dùng.
Rồi sử dụng tài khoản này để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người thân quen của chủ tài khoản bị chiếm quyền.
Cũng đang xuất hiện nhiều tại tỉnh Hậu Giang.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Trình báo cơ quan công an, một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Cách đây vài ngày, người thân của chị đang lao động ở nước ngoài.
Nhận được tin nhắn qua Facebook từ người bạn cũng đang lao động tại cùng quốc gia.
Nhờ chuyển tiền giúp về Việt Nam qua ba tài khoản và sẽ trả lại tiền mặt vào tối cùng ngày.
Tưởng thật, người thân của chị điện thoại về nhờ chị chuyển hơn
Triệu đồng, nhưng sau đó thấy không trả lại tiền đúng hẹn thì mới hay mình bị lừa. Chị em mới trực tiếp là điện số điện thoại là chị nó chạy lại thì chị nó nói là chị nghỉ xài rồi, chị không còn mất tiêu Facebook đó là chị mất tiêu rồi. Mà chị em trong khi chuyển tiền đó là chỉ nhắn tin nhắn thôi, chứ không có điện giao qua la lại. Tại sao không gọi điện? Vì tại bản chị em bằng ông ty, bên bản chị kia thì bằng ông ty, còn chị em thì bằng gia công nên không có liên lạc được.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang, từ tháng 5 năm 2019 đến nay.
Đơn vị tiếp nhận 4 trường hợp người dân đến trình báo nhận được tin nhắn.
Từ tài khoản Facebook của người thân hay bạn bè hỏi mượn tiền hay nhờ chuyển tiền giúp.
Mà không biết những tài khoản này đã bị chiếm đoạt.
Để rồi bị lừa mất tổng cộng gần 700 triệu đồng.
Thông thường thủ đoạn của cái đối tượng mà chiếm đoạt quyền sử dụng tài khoản Facebook thì chúng sẽ.
Gửi cho người sử dụng tài khoản Facebook một đường link hoặc là một cái tin hình ảnh hấp dẫn.
Để người sử dụng tài khoản Facebook thiếu cảnh giác đăng nhập vào.
Thì nó sẽ hiện lên một cái cửa sổ là yêu cầu đăng nhập lại tài khoản Facebook.
Khi người dùng đăng nhập lại tài khoản Facebook.
Điền những thông tin để đăng nhập lại tài khoản Facebook.
Thì chúng sẽ thực hiện cái việc là chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook.
Và nhiều khả năng chúng sẽ thực hiện cái hành vi là vi phạm pháp luật.
Phổ biến nhất là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dùng mạng xã hội không nên vào những đường dẫn không tin tưởng.
Nhất là từ những người lạ.
Trường hợp đã đăng nhập tài khoản Facebook mà nghi ngờ bị lừa.
Thì nhanh chóng sử dụng thiết bị khác để thay đổi thông tin cá nhân.
Mật khẩu tài khoản Facebook và thay đổi cả mật khẩu thư điện tử.
Khi nhận được tin nhắn cuộc gọi trên mạng xã hội yêu cầu chuyển tiền.
Cung cấp thông tin cá nhân nên kiểm tra lại qua các kênh khác nhau để tránh bị kẻ xấu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thiếu trách nhiệm trong quản lý rừng dẫn đến tình trạng rừng bị tàn phá và khai thác trái phép.
Hoàng Văn Toản, nguyên trạm trưởng trạm bảo vệ rừng Khe Đen thuộc lâm trường Trường Sơn vừa bị khởi tố.
Theo kết quả điều tra, sau khi nhận công tác và giữ chức vụ trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Khe Đen.
Từ tháng 3 năm 2018 của chi nhánh Lâm trường Trường Sơn.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm công nghiệp Long Đại.
Ông Toản đã không thường xuyên đô đốc chỉ đạo các nhiệm vụ bảo vệ rừng.
Hậu quả, từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2019, lực lượng kiểm lâm đã không kiểm tra, phát hiện kịp thời.
Để bị can Dương Trọng Hà cùng đồng bọn khai thác trái phép 10 cây gỗ lim nhóm 2A.
Gây thiệt hại số tiền hơn 350 triệu đồng.
Vụ phá rừng này được xác định xảy ra trong khoảng cuối năm hai nghìn.
Tuy nhiên, đến giữa tháng 3 năm 2019, lực lượng kiểm lâm huyện Quảng Ninh tuần tra rừng mới phát hiện sự việc.
Sau khi vào cuộc điều tra, đến tháng 5 năm 2019, cơ quan công an đã xác định và tiến hành khởi tố 5 đối tượng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Sở Y tế tỉnh Tiền Giang cho biết, tính đến cuối tháng 10, toàn tỉnh đã phát hiện hơn 4.600 ca bệnh sốt xuất huyết.
Tăng gần 200% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng lưu ý, năm nay tỉnh Tiền Giang đã có.
Ba trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết tử vong tại thành phố Mỹ Tho, huyện Chợ Gạo và huyện Châu Thành.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết, ngành y tế Tiền Giang đã xử lý gần 1.000 ổ dịch sốt xuất huyết.
Tổ chức 4 đợt chiến dịch diệt loang quăng tại hơn 1.300 lượt ấp khu phố ở các xã, phường, thị trấn trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Trong khi đó tại tỉnh Đồng Nai, khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Sở Y tế Đồng Nai khuyên cáo trước tình hình bệnh sốt xuất huyết đang có diễn biến phức tạp.
Gia tăng cả về số ca mắc và ổ bệnh, người dân cần nâng cao cảnh giác, không được lơ là với các biểu hiện của bệnh, nhất là trẻ nhỏ.
Thời gian qua, hoạt động tội phạm cắt phá khóa cửa, đột nhập vào nhà dân, các cơ quan doanh nghiệp để trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Phú Yên diễn biến phức tạp.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng công an.
Thì người dân và các cơ quan doanh nghiệp cần nâng cao cảnh giác, có biện pháp bảo vệ tài sản, không chủ quan lơ là, tạo điều kiện cho tội phạm gây án.
Lợi dụng lúc chủ nhà đang nấu ăn dưới bếp, kẻ gian đã mở cổng, đột nhập vào nhà, lấy trộm chiếc laptop để trên bàn.
Điều đáng nói, đây là lần thứ hai chỉ trong vòng một năm qua, ngôi nhà này bị trộm viếng thăm.
Thì ở trên này có người họ gọi á, họ nói ủa nhà em có ai sao mà tự nhiên có một cái thằng nào, hai thằng ở trong nó vô trong nhà nó ôm cái gì ấy, nó bỏ trong bụng nó để chạy ra đi mất rồi. Cái là hai mẹ con mới chạy lên dòm thì thấy nó mất cái máy rồi. Theo cơ quan công an, trước khi gây án, các đối tượng trộm cắp tài sản đều nghiên cứu kỹ hoàn cảnh của gia đình bị hại.
Nhất là các gia đình có nhiều tài sản giá trị hay các gia đình có việc đi xa một thời gian.
Đợi đến khuya, khi mọi người xung quanh ngủ say, bọn chúng dùng xà beng, kìm cộng lực.
Cậy, cắt phá khóa, đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói là ngoài phương thức thủ đoạn tinh vi của bọn tội phạm.
Thì một số người dân vẫn còn sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản cá nhân.
Đây cũng là nguyên nhân để bọn tội phạm lợi dụng thực hiện chót lọt các vụ trộm.
Tình hình trộm cắp trên địa bàn tỉnh là diễn biến phức tạp.
Nhất là cái trộm cắp bằng cái thủ đoạn là cắt khóa, cậy phá cửa để đột nhập.
Nguyên nhân thì nhiều.
Khi người đi vắng nhà thì không nhờ người trông coi.
Nhiều gia đình là cất giữ nhiều tài sản như tiền, vàng trong nhà.
Nên là khi tội phạm xảy ra thì cái hậu quả nó lớn.
Một số người đi chơi, đi du lịch.
Thì có thói quen là đưa hình ảnh của mình lên trên mạng xã hội.
Đây cũng là một cái sơ hở.
để đưa hình ảnh của mình lên trên mạng xã hội

Này tăng cường tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ, nhất là các khu vực vắng người qua lại. Bên cạnh việc tổ.
đây cũng là một sơ hội để đưa hình ảnh của tội phạm trộm gấp
Lực lượng công an cũng đã lên danh sách.
Theo dõi chặt chẽ các đối tượng nổi trên địa bàn.
Chúng tôi phải tổ chức đến từng khu phố.
Tiếp cận từng hộ dân.
Để quán triệt.
Rồi là tuyên truyền cho người dân biết được.
Rồi là kết nối chặt chẽ.
Mọi thông tin về liên quan đến tình hình tội phạm.
Là người dân phải phản ánh kịp thời.
Có như thế thì.
Cái công tác tuyên truyền chúng ta mới đạt hiệu quả.
Tội phạm sẽ khó có điều kiện thực hiện.
Mà khi khó có điều kiện thực hiện.
Thì cái biện pháp nghiệp vụ của công an.
Bắt đầu phát huy cái hiệu quả hơn.
Bên cạnh việc chủ động tăng cường.
Các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Của lực lượng công an.
Mọi người dân, các cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Cần phải nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Chủ động trong việc tự bảo vệ tài sản của mình.
Chủ động phòng ngừa, phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng công an để đấu tranh.
Ngăn chặn có hiệu quả loại tội phạm này.
Có phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
An toàn xã hội tại địa phương.

Truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Phong, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Tú Thủy 2, xã Tú An, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Là đối tượng Nguyễn Văn Đức.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 9 xã Tâm Thắng.
Huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại 157 Ngô Quyền.
Phường Treo Reo, thị xã Ayunpa.
Tỉnh Gia Lai bị cơ quan thi hành án.
Hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an 692345860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.